Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, hiện tại các tỉnh thành miền Bắc nằm ở rìa phía Bắc của giải hội tụ nhiệt đới.
Có trục đi qua khu vực Trung Bộ nên tại khu vực đồng bằng và ven biển.
Tại khu vực Bắc Bộ thì trong cả 2 ngày tới sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Tập trung với lúc chiều tối, đêm và sáng sớm.
Có những thời đoạn thì mưa rông lượng khá trong thời đoạn ngắn.
Ban ngày đôi lúc có những khoảng tạnh giáo và nhiệt độ cao nhất tại khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Là từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn, sau đó sẽ tăng nhẹ khoảng 1 độ trong ngày 15 tháng 7.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ do nằm xa giải hội tụ nhiệt đới hơn nên phổ biến không mưa.
Ban ngày có nắng với nhiệt độ cao hơn tại phần phía đông.
Cao nhất có thể đạt được mức là 32 ba mươi năm độ, có nơi cao hơn, trời nắng nóng nhẹ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong ngày mai thì mưa rào vẫn xuất hiện trong cả ngày.
Nhưng cường độ mưa mạnh thì tập trung về lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Sang hai ngày tiếp theo thì mưa sẽ giảm dần.
Ngày mai trời vẫn mát mẻ, có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất là từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó mức nhiệt sẽ tăng dần và có nắng nóng nhẹ trong ngày 15.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận thì vẫn có mưa nhiều nơi trong ngày mai.
Chiều tối cục bộ có mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ cao nhất đạt ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Sang hai ngày tiếp theo thì mưa giảm hẳn và nhiệt độ có phần tăng nhẹ.
Khu vực Tây Nguyên trong ngày mai.
Có mưa rào và rông nhiều nơi.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Vì vậy bà con cần hết sức lưu ý các hiện tượng sấm sét, gió mạnh đi kèm cho cơn rông.
Do có mưa nhiều nên nhiệt độ tại đây chỉ vào khoảng là từ 25 đến 28 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó thì mưa giảm và nhiệt độ tăng dần nhưng vẫn ở ngưỡng mát mẻ.
Nam Bộ duy trì mưa rông nhiều nơi trong ngày mai và giảm dần trong hai ngày 14 và ngày 15.
Tập trung về lúc chiều tối.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai sẽ đạt ở mức là từ 29 đến 32 độ.
Và tăng nhẹ lên mức là 30 ba mươi ba độ trong 2 ngày sau đó.